Tại Đắk Lắc, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắc vừa triệt phá thành công một nhóm đối tượng.
Chuyên cho người dân vay tiền với lãi suất lên đến hơn 1.000% một năm.
Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ nhóm đối tượng bắt đầu hoạt động tín dụng đen từ ngày 1.
Từ tháng 1 năm 2021, hàng ngày các đối tượng in hàng loạt tờ rơi quảng cáo với nội dung.
Cho vay lãi suất thấp, thủ tục đơn giản, giải ngân trong ngày, rồi đi giải trên các tuyến đường.
Sau khi người dân cần vay tiền liên hệ đến số điện thoại in trên tờ rơi quảng cáo.
Thì các đối tượng sẽ đến tận nhà xác minh tài sản. Thấy người vay có đủ điều kiện để trả nợ.
Thì các đối tượng sẽ cho vay. Với thủ đoạn đó, từ đầu năm 2021 đến khi bị bắt.
Bảy đối tượng này đã cho hơn 100 người dân ở tỉnh Đắk Lắc vay tổng số tiền trên 3 tỷ đồng.
Với lãi suất từ 243,3% đến hơn 1.000% một năm, thu lợi bất chính hơn 1 tỷ đồng.